Từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 7 năm 2019, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Y tế tổ chức hội nghị công tác tổ chức cán bộ năm 2019.
Theo báo cáo tại hội nghị, thời gian qua, ngành y tế đã nghiêm túc, nỗ lực triển khai, thực hiện các nhiệm vụ về công tác tổ chức cán bộ và đạt được những kết quả quan trọng của Đảng và Chính phủ ghi nhận.
Toàn ngành y tế đã tích cực triển khai thực hiện việc kiện toàn sắp xếp lại cơ cấu tổ chức, xây dựng bộ máy từ trung ương đến địa phương theo hướng tinh gọn, giảm bớt đầu mối, hoạt động ổn định, tăng cường đội ngũ nhân lực trực tiếp làm công tác chuyên môn, tiết kiệm được ngân sách nhà nước.
Bộ Y tế đã thực hiện đúng lộ trình tinh giản biên chế từ năm 2016, mỗi năm giảm 1,6 đến 2%, đến năm 2021 đạt tỷ lệ giảm 10% biên chế hành chính so với năm 2017.
Hàng năm các đơn vị thuộc bộ chỉ tuyển dụng 50% số biên chế công chức đã giảm.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Y tế đang tích cực triển khai xây dựng danh mục vị trí việc làm ngành y tế, vị trí việc làm của các đơn vị hành chính trong ngành y tế.
Hội nghị cũng đã trao đổi, thảo luận việc sắp xếp cán bộ, hệ thống nhân sự để bảo đảm việc chăm sóc sức khỏe cho đội ngũ cán bộ trung ương và cán bộ cao cấp của Đảng, Nhà nước tại trung ương và tuyến tỉnh.